Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương đã làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Về việc triển khai thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá cao việc thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị và các hướng dẫn của Trung ương trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Đến nay, đại hội cấp cơ sở trong toàn tỉnh vẫn hoàn thành đúng tiến độ.
Tỉnh ủy Sóc Trăng đã dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ tỉnh kỹ lưỡng, cầu thị, lắng nghe ý kiến của các tầng lớp nhân dân.
Đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng cần chuẩn bị tốt cho việc tổ chức đại hội đảng cấp trên cơ sở.
Về công tác nhân sự, Tỉnh ủy Sóc Trăng nghiên cứu và quán triệt ý kiến chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là chọn đúng người xứng đáng để giới thiệu đại hội bầu vào cấp ủy.
Sóc Trăng là tỉnh có đông đồng bào dân tộc nên cần chú trọng quy hoạch đội ngũ cán bộ, nhất là giới nữ và người dân tộc thiểu số và cấp ủy Đảng.